Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội PC45, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an huyện Long Thành vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc với quy mô lớn trong lô cao su thuộc địa phận ấp 3, xã Tân Hiệp, huyện Long Thành.
Đây là sòng bạc đã tồn tại trong một thời gian dài, thường xuyên hoạt động ban ngày, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân tại địa phương.
Sau một quá trình trinh sát, chiều ngày 5 tháng 1, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội PC45, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an huyện Long Thành bắt quả tang 31 đối tượng đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức đá gà sóc đĩa ở khu vực lô cao su thuộc ấp 3, xã Tân Hiệp.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 200 triệu đồng, 34 xe máy, 3 xe ô tô, 6 con gà đá và một số dụng cụ dùng để đánh bạc. Bước đầu cơ.
Công an xác định sòng bạc này do đối tượng Nguyễn Văn Sang, ngụ tại huyện Long Thành tổ chức cầm đầu.
Để qua mặt lực lượng chức năng, sòng bạc này thường tổ chức ở các địa điểm khác nhau, đồng thời phân công người canh gác, khi thấy người lạ lập tức báo cho đồng bọn giải tán.